Theo cáo trạng, do có mâu thuẫn từ trước nên rạng sáng ngày 15 tháng 5 năm ngoái, Phụng đã lấy cây dựa tự chế bằng kim loại chém liên tục nhiều nhát cho đến khi ông Cao Hồng Lân tử vong tại chỗ. Sau đó, Phụng sử dụng cây dựa tự chế trên chém nhiều nhát vào vùng trọng yếu của con và vợ ông Lân, gây thương tật 46% và 88.
Với tính chất côn đồ và hành vi hết sức dã man, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Phụng mức án tử hình.
Sau gần 24 giờ đồng hồ gây án, tên cướp dùng bình xịt hơi cay cướp tiệm vàng ở Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận đã bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại Bình Dương.
Vào khoảng 17 giờ chiều ngày hôm qua, đối tượng bị bắt khi đang chuẩn bị rời Bình Dương đi thành phố Hồ Chí Minh.
Danh tính của đối tượng được xác định là Thái Văn Trường, 32 tuổi, trú tại tỉnh Đắk Lắk.
Bước đầu cơ quan công an xác định vào khoảng 2 giờ chiều ngày 18 tháng 4, Trường thuê xe máy đi tới tiệm vàng Mỹ Hoa Kim và quan sát.
Cho đến khoảng 4 giờ chiều cùng ngày, Trường quay lại và thực hiện hành vi cướp tiệm vàng.
Quá trình bỏ trốn, Trường đón xe khách về tỉnh Gia Lai rồi xuống xe ở giữa đường, đón xe khác vào lại Bình Dương.
Lực lượng trinh sát đã trắng đêm truy xét và lần theo dấu vết của tên cướp đến Bình Dương và bắt giữ thành công.
Số vàng đối tượng cướp được bao gồm bông tai, vòng vàng, dây chuyền có trị giá hơn 2 cây vàng đã được lực lượng công an thu giữ và tiến hành trao trả cho chủ tiệm vàng.
Vừa bước xuống xe khách, chưa kịp thay đổi phương thức di chuyển để tẩu tán 2.000 viên ma túy tổng hợp, đối tượng đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Tại khu vực xã Giang Sơn, huyện Đô Lương.
Tỉnh Nghệ An, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An và Công an huyện Quỳ Hợp đã bắt giữ đối tượng Lô Thị Vân, trú tại huyện Đô Lương về hành vi vận chuyển trái phép 2.000 viên ma túy tổng hợp.
Đối tượng Vân thường xuyên móc nối với các đối tượng từ khu vực biên giới huyện Quế Phong, hình thành một đường dây mua bán vận chuyển trái phép chân ma túy từ huyện Quế Phong đi các huyện Quỳ Hợp, Đô Lương, Tân Kỳ và các vùng phụ cận để tiêu thụ.

đối tượng vân thường xuyên móc nối với các đối tượng từ khu vực biên giới huyện quế phong đi các huyện quế phong

đối tượng vân thường xuyên móc nối với các đối tượng từ khu vực biên giới huyện quế phong đi các huyện quế phong đi các huyện quế phong